các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong những năm gần đây, các cơ quan quản lý nhà nước cũng như các cơ sở giao dịch đã quyết liệt đẩy mạnh các biện pháp chế tài nhằm hạn chế hiện tượng thiếu minh bạch, công bố thông tin sai lệch, chậm công bố thông tin của các doanh nghiệp niêm yết trên thị trường chứng khoán.
Sự minh bạch về công bố thông tin của doanh nghiệp niêm yết trên thị trường chứng khoán hiện luôn là chủ đề nóng trong giới đầu tư.
Bởi nó tác động trực tiếp đến lợi ích và lòng tin của các nhà đầu tư trên thị trường hiện nay.
vấn đề của bố thông tin là một vấn đề rất quan trọng để thực hiện sự minh bạch cũng như là thực hiện sự công khai hoạt động của công ty đối với cả thị trường viết
Đầu tư vào cái cổ phiếu của doanh nghiệp đó. Cái vấn đề công bố thông tin là một cái vấn đề rất là quan trọng để thể hiện cái sự minh bạch cũng như là thể hiện cái sự gọi là công khai hoạt động của công ty đối với cả thị trường biết, đối với hoạt động của các doanh nghiệp để các nhà đầu tư căn cứ vào đấy để có thể có hướng đầu tư cho nó phù hợp nhất.
Thì trên tinh thần là Ủy ban chứng khoán, những trường hợp nào mà vi phạm một cách nhiều lần cũng như là anh có vi phạm một cách có hệ thống thì Ủy ban chứng khoán đã là xử phạt.
Tính đến tháng 11 năm 2016, có 80 doanh nghiệp vi phạm việc công bố thông tin ra thị trường.
Theo thống kê của Sở.
Giao dịch Thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù các văn bản pháp luật đã được ban hành, hướng dẫn rất cụ thể.
Nhưng các doanh nghiệp nhiều khi lờ đi hoặc cố tình đối phó, từ đó đưa ra những báo cáo sai lệch.
Trường hợp của Tổng công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Xây dựng, mã DIG, đã làm giới đầu tư thất vọng khi công bố báo cáo tài chính quý 2 hợp nhất.
Nhà đầu tư mới biết 6 tháng đầu năm 2016, DG chỉ đạt 473,3 tỷ đồng doanh thu và lợi nhuận sau thuế công ty mẹ âm 3,85 tỷ đồng.
Trước đó, DIG công bố doanh thu 2.194 tỷ đồng và lợi nhuận trước thuế đạt 47,5 tỷ đồng, tăng trưởng 20% so với cùng kỳ năm 2022.
Một trường hợp khác là công ty cổ phần xuất nhập khẩu Quảng Bình HSX QBS cũng có báo cáo tài chính sai lệch.
Nguyên nhân được lý giải là do con số ước tính về doanh thu và lợi nhuận là con số trước khi trích lập dự phòng.
Và điều này khiến giá cổ phiếu QBS liên tục giảm sàn.
Cổ đông của QBS gần như bị mất một nửa tài sản trong vòng một tháng.
Còn rất nhiều trường hợp khác mà doanh nghiệp thiếu chuẩn mực về công bố thông tin của doanh nghiệp hơn nữa.
Không chỉ công bố thông tin sai, mà công bố thông tin thiếu, công bố thông tin chậm gây hiểu lầm và đưa đến thua lỗ cho nhà đầu tư.
Mới đây, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội ra thông báo về việc hủy niêm yết cổ phần BAM của Công ty Cổ phần Khoáng sản Luyện Kim Bắc Á.
Nguyên nhân do BAM vi phạm nghiêm trọng nghĩa vụ công bố thông tin thuộc diện bị hủy niêm yết theo quy định.
Thông tin của chúng ta là trong thời gian vừa qua luôn luôn là một trong cái nội dung mà Ủy ban chứng khoán cũng như các sở coi là rất quan trọng, đồng hành cùng với quản trị công ty.
Và chúng ta cũng phải nhìn nhận một cách khách quan là từng bước từng bước các doanh nghiệp đã rất ý thức được trong cái câu chuyện này.
Tuy nhiên để đạt được cái thông lệ quốc tế mà để có thể thu hút được và có thể thu hút, củng cố thêm được lòng tin nhà đầu tư, đặc biệt.
Nhà đầu tư nước ngoài thì có lẽ chúng ta cũng còn nhiều việc phải làm.
Tháng 10 năm 2015, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 155/2015 TT-BTC.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 và thay thế thông tư số 52/2012 TT-BTC ngày 5 tháng 4 năm 2012 của Bộ Tài chính.
Hướng dẫn công bố thông tin trên thị trường chứng khoán.
Thông tư bao gồm 9 chương, trong đó có 7 chương hướng dẫn rất cụ thể cho các doanh nghiệp trong việc công bố thông tin định kỳ, công bố thông tin bất thường, công bố thông tin theo yêu cầu.
Kể từ khi ban hành thông tư.
155 vào cuối năm 2015 thì những chuẩn văn bản về công bố thông tin của Việt Nam đã hướng tới những chuẩn của thế giới.
Đặc biệt, một số chuẩn thậm chí còn cao hơn, chẳng hạn những doanh nghiệp lớn ở trên sàn chứng khoán Việt Nam phải công bố báo cáo tài chính quý trong vòng 20 ngày kể từ khi kết thúc quý.
Trong khi đó, ngay cả những doanh nghiệp đang công bố thông tin ở trên sàn chứng khoán Mỹ cũng chỉ phải công bố sau 40 ngày.
Thì đây là một số điểm tích cực cho thấy rằng là những văn bản pháp lý.
Về công nghệ thông tin hiện nay đã ở mức chuẩn mực cao.
Vấn đề lớn hiện nay chỉ là việc các doanh nghiệp của chúng ta liệu có hụt hơi trong việc đáp ứng những yêu cầu của những văn bản đó hay không.
Khi mà thống kê cho thấy trong năm 2016 chỉ 18% số doanh nghiệp có thể đáp ứng được đầy đủ các yêu cầu về công bố thông tin.
Tôi nghĩ là song song với việc công bố thông tin minh bạch và đưa thông tin đến các nhà đầu tư.
Tôi nghĩ cần có thêm những cái chế tài để làm sao cho một là giúp bảo vệ quyền lợi của nhà đầu tư cá nhân.
Hai là làm sao là tăng hình thức phạt với các cái đối tượng mà gây ra những cái thiệt hại đấy.
Tôi lấy ví dụ như bảo vệ nhà đầu tư cá nhân.
Thì tôi lấy ví dụ như là thời gian vừa rồi cũng có một số ít những cái vụ mà liên quan đến việc là.
Những nhà đầu tư cá nhân bị thiệt hại khi mua phải những cổ phiếu của những công ty mà có những cái thông tin về báo cáo tài chính.
Hoặc thông tin đưa ra ngoài thị trường.
Rất là mập mờ mà cái đấy nó xuất phát từ phía chủ đích của doanh nghiệp.
Yêu cầu cái đối tượng mà gây thiệt hại đền bù khắc phục cái hậu quả cho nhà đầu tư.
Chứ thực ra nếu mà như hiện nay thì gần như những nhà đầu tư là coi như là mất trắng.
Để đẩy lùi thực trạng thiếu minh bạch thông tin, công bố sai, chậm, có chủ đích.
Thì ngoài những chế tài mà các cơ quan quản lý nhà nước đưa ra.
Thì mỗi cá nhân doanh nghiệp cần ý thức sang việc minh bạch hóa thông tin cho các nhà đầu tư.
Là quyền lợi cho cả đôi bên giữa doanh nghiệp niêm yết và nhà đầu tư.
Ngoài ý thức trách nhiệm và nghĩa vụ thường niên.
Cùng với đó, các đơn vị vận hành thị trường như Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Cũng đã triển khai nhiều chương trình thiết thực tới các doanh nghiệp.
Nhằm nâng cao ý thức trong câu chuyện này, như cuộc thi chấm điểm báo cáo thường niên.
Mục tiêu ban đầu của chúng tôi là khuyến khích các doanh nghiệp.
Thực hiện công bố thông tin chủ động hơn, chính xác hơn, đầy đủ hơn đến các nhà đầu tư.
Và mình cũng không thể nào mà dùng.
Cảm tính để mình đánh giá là doanh nghiệp này tốt, doanh nghiệp này chưa tốt.
Thì chúng tôi sử dụng một hệ thống bộ câu hỏi.
Một trong những cái hay ở cái chương trình này nó là có tính khách quan.
Và nó sẽ không có tính chất thương mại.
Thì cái hiệu ứng lan tỏa của cái tính chất công bố thông tin minh bạch.
Nó sẽ không thể nằm trong các doanh nghiệp được giải.
Mà nó sẽ lan tỏa ra tất cả các doanh nghiệp trên thị trường.
Hiện nay chúng tôi mới thực hiện được 4 năm.
Thì chúng tôi đã thấy bước đầu có rất nhiều hiệu quả.
Mục tiêu đề ra là làm thế nào để khuyến khích.
Doanh nghiệp tốt hơn trong lĩnh vực công bố thông tin.
Thì tôi nghĩ là đã được ở mức độ chấp nhận được.
Và càng ngày thì cái hệ thống và các câu hỏi.
Cũng sẽ được nâng cấp dần lên và cái đối tượng sẽ được mở rộng ra.
Thì làm thế nào để cái tính lan tỏa của cái chuyện công bố thông tin minh bạch đấy.
Nó sẽ là một cái điểm sáng ở trên thị trường.
Nó tạo ra một cái niềm tin không chỉ cho doanh nghiệp mà cho cả nhà đầu tư.
Công khai minh bạch thông tin là một trong những tiêu chí hàng đầu.
Của thị trường chứng khoán.
Để thực hiện được điều này.
Không chỉ có nỗ lực của cơ quan quản lý.
Mà cần sự hợp sức của các doanh nghiệp, thành viên thị trường.
Tăng cường hợp tác với các tổ chức quốc tế.
Nhằm nâng cao chất lượng quản trị công ty.
Khuyến khích các doanh nghiệp tham gia các cuộc bình chọn.
Đánh giá sự minh bạch do các tổ chức có chuyên môn thực hiện.
Tuy nhiên, còn tồn tại nhiều khó khăn trong quá trình triển khai.
Và giám sát việc công bố thông tin trên thị trường hiện nay.
Khó khăn của chúng tôi ở đây là chúng tôi thấy rằng là.
Các doanh nghiệp cho đến thời điểm này.
Thì vẫn quan điểm của cái việc công bố thông tin giống như là nghĩa vụ.
Tôi phải làm.
Thế cho nên là các doanh nghiệp ít nhiều cũng sẽ tìm cách để đối phó.
Để né tránh, để trì hoãn.
Và chúng tôi cũng hướng đến cái chuyện là.
Trong một cái cơ chế tốt hơn.
Là không phải chỉ là cái chuyện là thực hiện theo cái quy định của pháp luật.
Mà ngay cả doanh nghiệp khi cần.
Tự mình cũng có thể việc công bố thông tin.
Tự mình muốn công bố thông tin.
Tự mình yêu cầu cơ quan quản lý công bố thông tin cho mình.
Thì cái đấy là một cái mức độ phát triển hơn nữa.
Về việc công bố thông tin.
Và lúc đấy thì giám sát sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Thế nhưng mà cũng có một cái điểm cần phải nhấn mạnh.
Đấy là thường thì các doanh nghiệp không bao giờ muốn công bố tin xấu về mình.
Thông tin tốt họ sẵn sàng công bố.
Những thông tin xấu hoặc là tác động tiêu cực.
Thì họ có thể là không công bố.
Và khi họ công bố thì cơ quan quản lý cũng chưa thể biết ngay.
Thế thì khi mà họ không thể giấu được nữa.
Họ phải công bố.
Thì lúc ấy sẽ tạo ra một số các cái vụ việc ở trên thị trường.
Và cái điều đấy.
Thì càng thấy rằng là cái trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Trách nhiệm cơ quan vận hành phải làm tốt hơn nữa.
Trong điều kiện phát triển nền kinh tế thị trường.
Việc minh bạch thông tin trên thị trường chứng khoán.
Có vai trò và ý nghĩa quan trọng.
Trong việc cung cấp thông tin đối với nhà đầu tư.
Các tổ chức quản lý, điều hành thị trường.
Là điều kiện thúc đẩy thị trường chứng khoán nước ta.
Phát triển hiệu quả lành mạnh.
Tạo lòng tin cho doanh nghiệp và các nhà đầu tư.
Trong bối cảnh thị trường chứng khoán.
Đang tiến tới thị trường tiệm cận.
Để được xét nâng hạng thị trường.
Lên thị trường mới nổi.
Thì sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan quản lý.
Cơ quan vận hành thị trường.
Cũng như các doanh nghiệp niêm yết.
Là hết sức cần thiết, khẩn trương và quyết liệt hơn nữa.
Để nhà đầu tư có niềm tin vững chắc.
Vào thị trường trong thời gian tới.